Theo phản ánh của người dân trồng mía tại huyện Ea Súp, tỉnh Đắk Lắk.
Niên vụ năm nay, do tiến độ thu mua mía của công ty cổ phần mía đường Đắk Lắk khá chậm so với các vụ trước.
Làm ảnh hưởng đến sản lượng và chất lượng cây mía.
Khiến cho nhiều diện tích mía đến kỳ thu hoạch phải nằm chờ công ty thu mua.
Cánh đồng mía rộng 35 hectare của gia đình ông Bảy mới chỉ thu hoạch được 1 phần ba.
Phần còn lại vẫn đang nằm phơi nắng đợi thu hoạch và chờ công ty đến thu mua.
Trong khi đó, Đắk Lắk đang bước vào đỉnh điểm mùa khô.
Đã làm một phần diện tích mía của người dân đến kỳ thu hoạch bị chết khô, héo lá và gốc.
Một phần diện tích mía của người dân đã thu hoạch đang phải phơi đồng trong nhiều ngày do công ty chậm thu mua. Tình trạng mía như thế này thì chả biết cái sự lưu gốc với lại là cái sự năng suất của năm 2018 là không biết có không. Mà dân chúng tôi đã đầu tư ra đây tới 50 triệu một hát rồi. Với lại.